Hội trợ nông nghiệp và triển lãm sản phẩm ô cốp vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Tuần lễ Cam Cao Phong năm 2020 đã được tổ chức tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Hội chợ năm nay có khoảng 200 gian hàng gồm các mặt hàng nông sản đặc sản chủ lực.
Sản phẩm thuộc chương trình ô cốp của các địa phương trong tỉnh Hòa Bình.
Và các tỉnh trung du miền núi phía Bắc.
Toàn tỉnh Hòa Bình hiện có diện tích cây ăn quả có múi khoảng 11,5 nghìn hectare.
Sản lượng đạt khoảng 200.000 tấn, diện tích chứng nhận an toàn thực phẩm VietGAP.
Hữu cơ khoảng 2,5 nghìn hectare, riêng huyện Cao Phong có trên 3 hectare cam quýt.
Hội chợ năm nay với mục đích tuyên truyền, quảng bá, thúc đẩy phát triển sản phẩm nông nghiệp nói chung.
Cây ăn quả có múi của tỉnh Hòa Bình nói riêng, sản phẩm ô cốp, sản phẩm nông lâm thủy sản Việt Nam.
Chất lượng cao, có uy tín trên thị trường trong và ngoài nước.
Hỗ trợ triển khai chương trình phát triển sản xuất sản phẩm cây có múi.
Chương trình mỗi xã một sản phẩm giai đoạn 2018-2020, định hướng năm 2030 cho các địa phương khu vực phía Bắc.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 6 tháng 11 đến hết ngày 11 tháng 11 năm 2020.